Chủ động ứng phó với thời tiết, bảo vệ cây trồng vật nuôi. Để tránh những thiệt hại đáng tiếc trong đợt rét đậm sắp tới.
Người dân cần thường xuyên cập nhật tình hình thời tiết, diễn biến không khí lạnh, rét đậm, rét hại.
Tăng cường thời lượng phát tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt là hệ thống thông tin, truyền thông cơ sở để chính quyền các cấp.
Người dân, nhất là ở vùng cao được biết và chủ động phòng chống.
Tập trung triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người.
Nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh như hạn chế ra trời lạnh, mặc đủ ấm.
Không dùng bếp than để sửa ấm trong phòng kính, cho vật nuôi cây trồng thủy sản.
Nhằm giúp giảm thiểu mức độ thiệt hại về sản xuất, chú trọng đàn đại gia súc.
Và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Chủ động bố trí ngân sách địa phương, quỹ phòng chống thiên tai và các nguồn lực tại chỗ.
Để kịp thời phục vụ công tác phòng chống.
Triển khai lực lượng xung kích tại cơ sở, hỗ trợ vật tư, kinh phí để giúp nhân dân.
Nhất là gia đình chính sách, hộ đồng bào dân tộc, các hộ nghèo triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an toàn, giảm thiểu thiệt hại như gia cố, che chắn vệ sinh chuồng trại.
Di chuyển tập trung các đàn đại gia súc chăn thả tự do đến nơi tránh rét.
Chuẩn bị dự trữ thức ăn, vaccine phòng bệnh.
Dự báo thời tiết trong những ngày tới.
Xin được chuyển sang các thông tin về dự báo thời tiết trong những ngày tới.
Từ ngày 9 tháng 12, Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời rét.
Với nền nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 13 đến 16 độ C.
Vùng núi cao dưới 10 độ C, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ 16 đến 18 độ C.
Trong đất liền, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp
Ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển Hoàng Sa.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây của quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc liên tục mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét.
Khu vực phía nam của Nam Biển Đông có mưa rào và dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thời tiết thủ đô Hà Nội trời có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gần sáng ngày 9 tháng 12 có mưa rải rác, gió đông bắc.
Mạnh cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 17 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 24 độ C.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 21 đến 24 độ C, vùng núi cao có nơi từ 17 đến 20 độ C.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trời có mây, sáng sớm có.
Sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển gần sáng có mưa nhỏ rải rác.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3, gần sáng mai vùng ven biển mạnh cấp 3, cấp 4.
Sáng và đêm trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ C, vùng núi từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 9 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây.
Phía Bắc ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa, mưa rào.
Phía Nam trời có mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to.
Gió bắc đến tây bắc mạnh cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, nhiệt độ cao nhất phía Bắc là từ 21 đến 24 độ C.
Có nơi trên 24 độ C, ở phía Nam là từ 20 đến 23 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời nhiều mây.
Có mưa rào và dông vài nơi, riêng phía Bắc thì ngày có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Gió bắc đến đông bắc mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, phía bắc đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C, có nơi trên 24 độ C.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc là từ 24 đến 27 độ C, phía Nam là từ 27 đến 30 độ C.
Và có nơi trên 31 độ C.
Khu vực Tây Nguyên trời có mây, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3.
Sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, có nơi dưới 16 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ C, có nơi dưới 23 độ C.
Các tỉnh Nam Bộ trời có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ C và có nơi trên 32 độ C.
Còn trên biển, vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Mưa giảm về chiều, gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 1,7 mét.
Vùng biển Nam Vịnh Bắc Bộ, trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Về chiều thì nắng đan xen, có gió đông bắc mạnh cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, trời nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, sóng biển cao từ 3 đến 3,5 mét.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Vũng Tàu, trời nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Có nắng đan xen, gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, sóng biển cao từ 2,5 đến 4.
Vùng biển từ Bình Định đến Khánh Hòa trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Mưa giảm về chiều, gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, sóng biển cao từ 3 đến 3,8 mét.
Vùng biển từ Tiền Giang đến Cà Mau, trời nhiều mây, có mưa rào rải rác.
Gió Bắc Đông Bắc cấp 5, cấp 6, sóng biển cao từ 1,2 đến 2,8 mét.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang, ít mây, không mưa, tối và đêm có mưa giông.
Gió bắc cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,3 đến 1,1 mét.
Vùng biển Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa, trời ít mây, không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7 và sóng biển cao từ 3,5 đến 4,5.
Vùng biển giữa Biển Đông trời nhiều mây, không mưa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét.
Vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, trời nhiều mây.
Có mưa rào và dông, gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, sóng biển cao từ 2 đến 2,5 mét. Quý vị thân mến, để tránh những thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra, người dân cần theo dõi thông tin dự báo thời tiết liên tục để cập nhật tình huống. Những thông tin thời tiết sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.